Trăng Vịnh Bắc Bộ mới đây, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết Việt Nam và Trung Quốc là hai quốc gia tiếp giáp Vịnh Bắc Bộ.
Vào ngày 25 tháng 12 năm 2000, hai nước đã ký kết hiệp định về phân định Vịnh Bắc Bộ.
Và hiệp định này đã có hiệu lực vào ngày 30 tháng 6 năm 2004 để xác định ranh giới lãnh hải, vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa của mỗi nước trong Vịnh Bắc Bộ.
Việt Nam cho rằng các quốc gia ven biển cần phải tuân thủ Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển UNCLOS năm 1900.
Khi mà xác định đường cơ sở dùng để tính chiều rộng lãnh thổ.
Việt Nam đã và sẽ tiếp tục trao đổi quan điểm về Trung Quốc về vấn đề này trên tinh thần hữu nghị, hiểu biết về tôn trọng lẫn nhau.
Và Việt Nam đề nghị Trung Quốc tôn trọng và tuân thủ hiệp định về phân định lãnh hải, vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa giữa hai nước trong Vịnh Bắc Bộ.
Và Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm một nghìn chín trăm tám mươi hai.
Xin được chuyển sang thông tin đáng chú ý.
Khác vào ngày 14 tháng 3, tức là ngày hôm nay, phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các công ty đơn vị tổ chức liên quan tiếp tục với phần luật sư thẩm vấn.
Thừa nhận cáo buộc chỉnh sửa kết luận thanh tra dẫn tới việc không phát hiện sai phạm tại SCB, không đưa ngân hàng vào diện kiểm soát đặc biệt.
Nhưng bị cáo Đỗ Thị Nhàn khẳng định bị cáo thực hiện hành vi này theo sự chỉ đạo của Nguyễn Văn Hưng.
Cựu phó chánh thanh tra cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước.
Về cáo buộc nhận hối lộ 5,2 triệu đô la Mỹ từ Trương Mỹ Lan, bị cáo Đỗ Thị Nhàn cho biết rất xấu hổ vì một phút nông nổi đã làm ra hành vi sai trái.
Bị cáo Nhàn mong hội đồng xét xử xem xét cho bị cáo khắc phục 5,2 triệu đô la Mỹ này.
Phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Mã Thị Yên, sinh năm 1993, trú tại tỉnh Bắc Giang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do không có việc làm và cần tiền tiêu xài cá nhân, Yên đã tạo lập một tài khoản Facebook tham gia vào các hội nhóm.
Để tìm kiếm khách hàng đang có nhu cầu mua các sản phẩm sữa và thực phẩm chức năng để chào mời với giá rẻ hơn thị trường.
Khi khách hàng chuyển tiền thành công, Yên đã rút toàn bộ số tiền.
Đồng thời cắt liên lạc với khách hàng và đơn vị cung cấp sản phẩm.
Với thủ đoạn trên, Yên đã lừa đảo một bị hại trên địa bàn thành phố Thái Nguyên với tổng số tiền chiếm đoạt là trên 8.300.000 đồng.
Lực lượng quân nhân và người dân vừa cứu sống được một người phụ nữ tại Đắk Lắk đi lạc và rơi xuống giếng sâu khoảng 20 mét suốt 2 ngày đêm.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 13 tháng 3, người dân đi làm rẫy trên địa bàn xã Bình Thuận.
Thì phát hiện bên dưới một chiếc giếng sâu hơn 20 mét có một người nên hô hoán tìm người tới ứng cứu.
Rất may thời điểm này lực lượng quân đội đang làm nhiệm vụ gần đó liền chạy tới cùng với người dân làm thành dòng dọc đưa xuống giếng để cứu người phụ nữ này.
Sau vài phút triển khai cứu hộ, người phụ nữ đã được đưa lên mặt đất an toàn và được đưa đến bệnh viện kiểm tra sức khỏe.
Nạn nhân được xác định là người phụ nữ 52 tuổi trú tại xã Ea Tua, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thưa quý vị, đến trưa ngày hôm nay, số nạn nhân trong vụ nghi là ngộ độc thực phẩm do ăn thức ăn ở quán gà trên đường Bà Triệu.
Thuộc phường Phương Xài, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã tăng lên là 195 trường hợp.
Trong đó có 140 ca đã phải nhập viện điều trị, 49 ca được các cơ sở y tế khám, kê đơn thuốc và cho về nhà theo dõi ngoại trú.
Kết quả kiểm tra tại quán gà cho thấy chủ cơ sở đã xuất trình được giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh.
Giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Tuy nhiên, chủ cơ sở không xuất trình được hợp đồng mua bán và các giấy tờ khác liên quan đến nguyên liệu thực phẩm.
Cơ sở không kiểm thực ba bước và lưu mẫu thức ăn theo đúng quy định.
Việc xét nghiệm các mẫu bệnh phẩm, mẫu thức ăn đến chiều ngày hôm nay vẫn chưa có kết quả.
Do vậy, cơ quan chức năng chưa xác định được nguyên nhân nhiều người nhập viện là do thức ăn ở quán gà nói trên.